Trong ngày hôm nay, hoàn lưu vùng xoáy thấp tiếp tục hoạt động mạnh.
Vì thế Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa rào và dông bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Trong đó tâm mưa sẽ là khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái.
Lan sang các tỉnh Đông Bắc Bộ như Lạng Sơn, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay ở các tỉnh này phổ biến trong khoảng từ 50 đến 100 mm.
Mưa lớn còn kéo dài nên nguy cơ về hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Ở các tỉnh vùng núi phía Bắc vẫn còn rất cao.
Trong đó nguy cơ đặc biệt cao là khu vực Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Yên Bái.
Do có mưa bất kỳ thời gian nào trong ngày nên nhiệt độ ở Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ không cao.
Ở phía Tây Bắc Bộ phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ, còn ở phía Đông nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Gió phơn vẫn hoạt động ở Trung Bộ, vì thế ở miền Trung trong ngày hôm nay trời tiếp tục có nắng sớm.
Nhưng cường độ nắng phân bố không đều.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nhiệt độ không quá cao, ở mức từ 34 đến 35 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Ảnh hưởng của gió phơn mạnh mẽ hơn nên nhiệt độ sẽ tăng dần, giữ ở mức từ 35 đến 36 độ.
Còn khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Thời tiết miền Nam, gió mùa Tây Nam hoạt động không mạnh.
Tuy nhiên cũng đủ để làm giảm cái nóng ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tây Nguyên duy trì mức.
Nhiệt vừa phải từ 29 đến 32 độ và 32 đến 33 độ ở khu vực Nam Bộ.
Nhưng do giai đoạn này vẫn là mùa mưa ở miền Nam nên về chiều và tối.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rông trở lại với diện mưa ở mức độ giải rác.
Và lượng mưa thì không quá lớn, dưới 15 mm.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam thì trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau, khu vực phía tây huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, gây ra tình trạng biển động mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên các khu vực biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.